Theo điều tra ban đầu, đối tượng Trương Tấn Lộc sinh năm 2005 quê ở An Giang.
Có mâu thuẫn với Trần Chính Minh chưa rõ nhân thân lai lịch.
Cho nên cả hai đã cùng hẹn gặp nhau để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng 19 h ngày hai tháng 4, Lộc đã rủ thêm nhóm bạn đi trên 8 xe mô tô.
Mang theo hung khí tự chế đến điểm hẹn để tìm nhóm của Minh.
Khi gặp nhau, Lộc cho rằng Kiệt và Nhật đi cùng với nhóm của Minh.
Cho nên các đối tượng trong nhóm của Lộc đã cầm hung khí đuổi theo.
Lo sợ bị đánh cho nên Kiệt đã tăng ga chở Nhật bỏ chạy.
Do chạy với tốc độ cao, Kiệt và Nhật đã va chạm với xe mô tô của hai người phụ nữ.
Chở theo một cháu bé nhỏ đang chuyển hướng qua đường.
Hậu quả Kiệt và người phụ nữ đã tử vong.
Trần Công Nhật cùng người phụ nữ còn lại và cháu bé bị đa chấn thương.
Sau khi bị ngã, Nhật ngồi dậy thì bị nhóm của Lộc chạy đến đánh và dùng dao chém.
Rồi nhanh chóng tăng ga bỏ chạy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Di An tỉnh Bình Dương.
Đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác minh truy xét các đối tượng có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra cũng đã thu giữ 3 dao tự chế, 8 xe mô tô mà các đối tượng sử dụng để gây án.
Và vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với công an tỉnh Điện Biên, công an huyện Nậm Pồ bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là 120 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 4 tại khu vực bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác bắt quả tang Thào A Già, chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đang vận chuyển 120 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, Thảo A Già khai nhận đã được người đàn ông trú cùng bản tên là Liều A Súa.
Thuê để vận chuyển số ma túy trên từ khu vực biên giới Việt Nam Lào về đến bản Đề Bua, xã Phìn Hồ.
Để giao cho một người đàn ông không rõ danh tính với tiền công là 11 triệu đồng.
Mở rộng điều tra truy xét, tối cùng ngày lực lượng chức năng bắt giữ được Liều A Súa.
Khi đang lẩn trốn tại mương nước trên rìa đồi tại khu vực mốc 66 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Hứa Võ Thường, 35 tuổi, ngụ tại xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cũng đã tiến hành khởi tố 4 đối tượng khác.
Để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Đây là đối tượng nghiện ma túy lại lười lao động để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Thường đã đến địa bàn xã Long An xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản rồi ra tay trộm cắp.
Khi đi ngang qua nhà của bà Đoàn Thị Lệ Thúy, ngụ tại ấp Bưng Môn, xã Long An, phát hiện không có người trông coi.
Cho nên đã đột nhập vào nhà và trộm nhiều trang sức bằng vàng, laptop, xe máy trị giá gần 130 triệu đồng.
Mang bán lấy tiền tiêu xài nhưng đã không thoát.
Được biết, Hứa Võ Thường đã có
Ba tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chở hàng quá khổ, quá tải, vi phạm kích thước thành thùng xe không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hạ tầng giao thông.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn.
Và để giải quyết triệt để tình trạng này, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì rất cần sự thay đổi nhận thức từ các chủ phương tiện.
Tuyến đường quốc lộ 37 đoạn qua khu công nghiệp Đình Trám, thành phố Bắc Giang.
Hàng ngày có hàng.
Các loại phương tiện giao thông qua lại.
Đây vừa là nút giao thông trọng điểm, vừa là tuyến đường quan trọng trong việc vận chuyển xuất nhập khẩu hàng hóa.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, nhất là hạn chế thấp nhất các vụ việc tai nạn do vi phạm chở hàng quá khổ quá tải gây ra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã thành lập các tổ tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm về chuyên đề này.

Với anh, việc chấp hành nghiêm pháp luật về giao thông đường bộ không chỉ đảm bảo an toàn cho bản thân mà còn cho cả xã hội. Nhiều khi quá tải mình đạp phanh đạp phước mà nó không an toàn về khi đi trên đường. Đấy, cho nên mình lúc nào mình chấp hành. Tất cả các hàng mình.
Cũng chính bởi việc tuần tra kiểm soát xe quá khổ quá tải được triển khai đồng bộ quyết liệt nên nhiều chủ phương tiện đã dần nâng cao nhận thức.
Tích cực phối hợp với lực lượng chức năng.

Ca tuần tra kiểm soát chuyên đề quá khổ quá tải trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Thông qua việc tuần tra kiểm soát giao thông, lực lượng chức năng đồng thời tuyên truyền nhắc nhở các chủ phương tiện.
Cần nâng cao ý thức chấp hành tốt các quy định của pháp luật về giao thông đường bộ.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Về chuyên đề quá khổ quá tải trên tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đó cũng là điều cần thiết để thực hiện hiệu quả và thực chất về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Góp phần ngăn ngừa những tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã phối hợp cùng với công an huyện Tân Châu để tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ nổ xảy ra tại nhà máy mì Trường Thịnh thuộc ấp 1 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Cơ quan công an bước đầu nhận định nguyên nhân ban đầu xảy ra sự cố do.
Kỹ thuật chập điện.
Xảy ra sự cố kỹ thuật chập điện không phải tai nạn lao động.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 0 giờ ngày 4 tháng 4 tại nhà máy sản xuất tinh bột sắn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Thịnh.
Đã xảy ra sự cố kỹ thuật ở phòng kín đóng gói bao bì dẫn đến nổ ống dẫn bột.
Làm các thiết bị trong phòng đóng kín, văng trúng 4 công nhân đang làm việc tại nhà máy.
Hậu quả đã khiến 4 công nhân bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Cho đến ngày năm tháng 4, do vết thương quá nặng, hai trong số bốn công nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện Ubnd huyện Tân Châu đã phối hợp cùng với các đoàn đến nhà thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Nắng nóng gay gắt được dự báo là chưa có dấu hiệu suy giảm tại khu vực Nam Trung Bộ trở xuống Nam Bộ.
Chính vì vậy mà chỉ một bất cần nhỏ là cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tại khu rừng trồng tràm thuộc tổ dân phố An Cư Tây, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một vụ cháy rừng.
Ngay khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Lăng Cô đã huy động cán bộ chiến sĩ và phương tiện đến hiện trường tham gia cùng với các lực lượng và chính quyền địa phương để chữa cháy.
Thời tiết những ngày vừa qua tại tỉnh Thừa Thiên Huế nắng nóng, hanh khô cùng với lớp thực bì dày đã khiến cho đám cháy lan nhanh, làm hơn 1 hecta rừng tràm bị cháy.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ nỗ lực, cho đến 21 h 35 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khoanh vùng.
Các lực lượng vẫn đang triển khai khống chế dứt điểm và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân cháy rừng là do người dân vô ý đốt lớp thực bì gây ra.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết trường hợp xác định mắc cúm AH9 là bệnh nhân nam 37 tuổi.
Cư trú tại xã Tân Lý Đông, huyện Tân Thành, tỉnh Tiền Giang.
Vào ngày mười tháng 3, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt và tự mua thuốc để điều trị nhưng không thường xuyên.
Vào ngày 16 tháng 3, bệnh nhân được chẩn đoán là viêm phổi nặng nghi do virus.
Kết quả xét nghiệm bước đầu tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm phát hiện dương tính cúm A.
Và có các đoạn gen tương đồng virus cúm A phân tuyếp H9.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, đây là trường hợp mắc cúm Ah9 đầu tiên của Việt Nam từ trước đến nay.
Bộ Y tế khuyến cáo hiện tại đang là giai đoạn chuyển mùa, thời tiết thay đổi bất thường.
Là điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh phát triển, gia tăng sự tương tác giữa các chủng virus cúm.
Cùng với nguy cơ lây nhiễm sang các loài động vật có vú.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm các chủng virus cúm gia cầm sang người.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã số 14 ngày 3 tháng 8 năm 2011.
Đối với đối tượng Lê Văn Viễn, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã số.
Ba ngày bốn tháng 3 năm 2012 của Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Xuân Thịnh, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Hậu, xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Còn về tội giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hồng Thêm, sinh năm 1952, hộ khẩu thường trú tại khu 10, xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Trần Văn Tuấn sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chấn chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.